Chặn hàng giả online. Chào mừng quý vị và các bạn đến với Alo 38.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, các cơ quan chức năng đã tăng cường công tác đấu tranh chống buôn lậu, buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, gian lận thương mại trong thương mại điện tử, đã phát hiện hàng trăm trường hợp vi phạm. Thế nhưng thực tế vấn nạn hàng giả online vẫn chưa được kiềm chế.
Thách thức từ nguồn hàng giả trên không gian mạng tiếp tục đòi hỏi chính phủ và các bộ ngành phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Từ đó tìm ra những biện pháp phù hợp.
Nhằm kiểm soát, ngăn chặn hàng giả.
Chương trình Alo 389 ngày hôm nay, chúng tôi một lần nữa gửi tới quý vị phản ánh thực trạng vấn nạn kinh doanh hàng giả trên không gian mạng hiện nay.
Những mặt hàng chính hãng thông thường có giá bán từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Giờ đây có thể dễ dàng tìm kiếm trên các sàn thương mại điện tử và các trang web bán hàng.
Sức khỏe, không ít người tiêu dùng vẫn có thói quen lựa chọn dễ dãi trên mạng. Đơn cử như sữa bột dành cho trẻ em, vốn là mặt hàng có sức tiêu thụ mạnh tại Việt Nam, nhất là các loại sữa nhập ngoại. Tuy nhiên hiện nay, nhiều loại sữa bột gắn mác hàng xách tay, không có nhãn phụ, không có hóa đơn xuất xứ, không được kiểm nghiệm chất lượng, đang bày bán tràn lan trên thị trường. Thực tế, phần lớn người tiêu dùng khi mua sản phẩm thường ít quan tâm đến việc sản phẩm có nhãn phụ, giấy tờ kiểm định chứng minh nguồn gốc sản phẩm, thậm chí cách sử dụng, bảo quản sữa cũng đều làm theo hướng dẫn của người bán qua mạng.
Tác hại là vô cùng to lớn, nó ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng là chính.
Và tất nhiên là có cái phần mà thiệt hại cả kinh tế cho người tiêu dùng.
Nhưng đối với doanh nghiệp, đối với sản phẩm mà nhái sản phẩm của họ thì trước hết là nó có một cái tác động tiêu cực.
Thứ nhất là làm mất uy tín.
thứ hai là làm mất uy tín
Của cái sản phẩm chính hiệu, sản phẩm có tiếng và dần đến là cái khách hàng họ sẽ quay lưng lại với sản phẩm của mình.
Cái thứ hai nữa là đối với sản phẩm nhái thì giá thành nó rẻ hơn.
Và như vậy thì dựa chọn lựa của người tiêu dùng thì cứ thấy rẻ là mua và không để ý đến chất lượng.
Khi thương mại điện tử ngày càng phát triển, cùng với những mặt tích cực.
Thì vấn nạn hàng giả, hàng kém chất lượng xảy ra với bất cứ sản phẩm nào.
Cũng diễn ra phức tạp.
Hành vi vi phạm chủ yếu đã được các cơ quan chức năng chỉ ra như.
Thiết lập website thương mại điện tử bán hàng mà không thông báo với cơ quan quản lý nhà nước.
Không cung cấp đầy đủ cho khách hàng thông tin về cá nhân, tổ chức sở hữu website.
Giả mạo thông tin của thương nhân, tổ chức cá nhân khác để tham gia hoạt động thương mại điện tử.
Đặc biệt là cung cấp thông tin, kinh doanh hoặc buôn bán hàng giả, hàng hóa, dịch vụ xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Hoặc hàng hóa, dịch vụ cấm kinh doanh trên môi trường internet.
Trong 3 năm vừa qua, Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã xử lý hơn 3.000 vụ.
Xử phạt hành chính mỗi năm 20 tỷ đồng.
Nhưng đây vẫn là con số quá ít so với thực tế.
Lý do thứ nhất là thương mại điện tử phát triển thì các cái hành vi vi phạm trên môi trường thương mại điện tử.
Cũng phát triển theo và khiến cho cái lực lượng chức năng rất là khó kiểm soát.
Đối với các hành vi vi phạm mà trên môi trường.
Thực tế thì chúng tôi có thể kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm rất là dễ dàng.
Nhưng mà đối với các hành vi mà gian lận thương mại trên môi trường thương mại điện tử.
Thì diễn ra rất là tinh vi và rất là khó kiểm soát.
Tôi lấy ví dụ đấy là cái việc mà các hành vi vi phạm như là họ có thể vi phạm về nhãn mác.
Vi phạm về chất lượng, vi phạm về thương hiệu, vân vân.
Thế chính vì vậy mà kiểm tra kiểm soát trên cái môi trường đó rất là khó khăn.
Còn theo số liệu của công ty bưu chính thương mại điện tử Ninja Van.
Việt Nam là quốc gia đứng đầu Đông Nam Á về số đơn hàng trực tuyến.
Với trung bình một người mua đến 104 đơn hàng mỗi năm.
Bàn về thói quen mua hàng trực tuyến, Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam cho rằng.
Hành vi mua hàng của người tiêu dùng hiện nay cần phải thay đổi.
Mọi người mua hàng theo cái trào lưu, mua hàng theo cái tâm lý và mua hàng theo quá nhiều vấn đề về cảm xúc.
Mọi người hãy chậm lại một chút.
Hãy dùng các công cụ để đo đếm, để lọc, để xem xác thực trước khi mà chúng ta quyết định mua hàng.
Trên không gian ảo chúng ta biết là nó không có những cái hàng hóa cụ thể.
Người tiêu dùng không thể mục sở thị được.
Thành ra những thông tin này nhiều khi người dùng gây nhầm lẫn.
Nhìn trên hình ảnh rất là long lanh, rất là đẹp.
Nhưng những thông tin liên quan những cái mặt trái của nó thì không được cung cấp.
Đấy, khi mua về thì đã quá muộn rồi.
Tôi cho đây là cái trong bối cảnh thương mại điện tử bùng nổ thì là cái điều hết sức đáng.
Đang quan tâm như vậy.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, dù có nhiều lực lượng đã vào cuộc xử lý các gian hàng vi phạm bắt nguồn từ không gian mạng.
Nhưng tình trạng kinh doanh buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng kém chất lượng.
Vẫn luôn tiềm ẩn những nguy cơ đe dọa môi trường kinh doanh và làm ảnh hưởng niềm tin của người tiêu dùng.
Thưa quý vị, thị trường thương mại điện tử năm ngoái tại nước ta ước đạt 16,4 tỷ đô la Mỹ.
Ghi nhận mức tăng trưởng gần 20% mỗi năm.
Trước sự phát triển như vũ bão này, các cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng.
Cần phải giữ được sự tỉnh táo, cẩn thận với đồ rẻ, đồ không rõ nguồn gốc xuất xứ khi mua sắm trên mạng.
Chính phủ cũng chủ trương tăng cường ứng dụng các giải pháp công nghệ thông tin.
Nhằm phát hiện xử lý các hành vi vi phạm trong kinh doanh hàng hóa trên mạng xã hội và các sản thương mại điện tử.
Đồng thời đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền, quảng bá, nâng cao nhận thức của người dân.
Trong việc phòng chống các hành vi gian lận thương mại, bán hàng giả, hàng nhái.
Công nghệ đang được nhiều đối tượng lợi dụng cho các hoạt động làm ăn phi pháp.
Để tiêu thụ hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc, các đối tượng kinh doanh trên mạng xã hội đã làm giả.
Tạo ra mã số, mã vạch để xác định nguồn gốc hàng hóa.
Hoặc sao chép mã số, mã vạch của nhóm hàng tương tự, dán lên sản phẩm rồi tập kết.
Cất giấu tại kho, bãi.
Ngoài ra, đối tượng còn trà trộn hàng thật với hàng giả, hàng rõ nguồn gốc với hàng không rõ nguồn gốc.
Bán cho khách hàng.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều kênh bán hàng khác nhau, ví dụ như quảng cáo online trên mạng này.
Sử dụng những cái nhân vật nổi tiếng để quảng cáo quá mức cái sản phẩm.
Hoặc là sử dụng những cái tour du lịch không đồng này.
Hoặc là lợi dụng cái.
Cái kênh bán hàng ở các đoàn hội để bán một số lượng lớn cho các đối tượng.
Chủ yếu là người già, những người kém hiểu biết, những người ở vùng sâu vùng xa.
Theo Tổng cục Quản lý Thị trường, một trong những rào cản lớn nhất của công tác quản lý kinh doanh trên thương mại điện tử.
Là tỷ lệ cá nhân, tổ chức đăng ký thông báo theo đúng quy định khi tham gia vẫn còn rất thấp.
Nhiều vấn đề phát sinh chưa được quản lý tốt.
Bên cạnh đó, việc thực hiện xử lý vi phạm đối với các doanh nghiệp gian lận cũng rất khó khăn.
Các trang mạng xã hội không cung cấp địa chỉ hoặc cung cấp địa chỉ không đúng.
Có nhiều địa chỉ là nhà dân, là trung cư.
Phần lớn các đối tượng sử dụng phần mềm như Zalo, Facebook trên môi trường Internet.
Gặp rất nhiều khó khăn về xác định tính chất, quy mô, địa chỉ vi phạm và hàng hóa vi phạm.
Việc mà các tổ chức cá nhân mà kinh doanh trên mạng ấy.
Thì họ thường là diễn ra tại không có địa điểm cụ thể.
Thứ hai nữa là kinh doanh thì họ không có một cái kho hàng để chúng tôi có thể kiểm tra.
Cái thứ ba là vì là họ không có cái địa điểm đó cho nên là có thể diễn ra tại nhà dân.
Và khi mà kiểm tra được cái nơi ở của họ thì chúng tôi phải phối hợp với Bộ Công an thì mới có thể tiến hành kiểm tra được.
Ngoài ra thì cái việc mà giao dịch thì thông qua một cái tổ chức logistics trung gian.
Để có thể giao đưa hàng hóa đến người tiêu dùng.
Và việc mà trao đổi mua bán giữa hai cái người mua và người bán thì thường diễn ra là cá nhân bằng cái tin nhắn.
Chính vì vậy mà cái việc mà chúng tôi có thể thâm nhập vào các cái tin nhắn cá nhân đấy thì là một cái làm việc rất là khó khăn.
Nhằm tăng cường hoạt động quản lý giám sát hàng hóa trên môi trường Internet.
Tạo niềm tin cho người tiêu dùng trong hoạt động mua sắm trực tuyến.
Thời gian tới, lực lượng chức năng, trong đó chủ công là lực lượng quản lý thị trường.
Đã đẩy mạnh công tác phối hợp.
Giữa các cơ quan liên quan trong việc thanh kiểm tra, kiểm soát hoạt động lợi dụng thương mại điện tử để kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Đặc biệt là phối hợp với các đơn vị bán tên miền và cung cấp dịch vụ máy chủ, ngân hàng, viễn thông, chuyển phát.
Trong việc xác minh đối tượng để kiểm tra và xử lý vi phạm.
Cùng với đó, kiểm soát chặt chẽ luồng hàng hóa kèm hóa đơn chứng từ theo các đơn vị chuyển phát nhanh.
Giao nhận hàng hóa, tập kết tại kho hàng, các cảng cạn.
Khi thị trường thương mại điện tử ngày càng phát triển, hơn lúc nào hết.
Người tiêu dùng cần phải tự cập nhật công nghệ, trang bị kiến thức vững vàng để bảo vệ mình.
Và tất nhiên, ngay với cả lực lượng chức năng cũng thế.
Khi các đối tượng lợi dụng công nghệ, thay đổi phương thức hoạt động mới.
Thì biện pháp đấu tranh cũng phải hoàn thiện hơn.
Và ngay sau đây sẽ là những tham vấn của Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Việt Nam.